Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết, năm 2017, Quỹ Phát triển Doanh nghiệp nhỏ và vừa sẽ triển khai nhiều chương trình hỗ trợ tài chính đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa với tổng số kinh phí khoảng 560 tỷ đồng.
Theo đó, Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa và các ngân hàng nhận ủy thác triển khai chương trình khuyến khích khởi nghiệp sáng tạo và thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong doanh nghiệp vừa và nhỏ với hạn mức chương trình là 100 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa 24 tháng, mức cho vay tối đa là 10 tỷ đồng.
Chương trình tăng cường hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong ngành nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản.
Hạn mức chương trình này là 180 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa là 18 tháng, mức cho vay tối đa là 20 tỷ đồng.
Chương trình tăng cường hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp vừa và nhỏ ngành công nghiệp chế biến, chế tạo, hạn mức chương trình là 180 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa 18 tháng, mức cho vay tối đa là 25 tỷ đồng.
Chương trình bảo vệ môi trường nhằm phát triển bền vững, hạn mức chương trình là 100 tỷ đồng.
Thời gian ân hạn trả gốc tối đa 24 tháng, mức cho vay tối đa là 25 tỷ đồng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng nêu rõ những chính sách ưu đãi chung của các chương trình.
Theo đó, mục đích vay vốn là để đầu tư cơ bản, thời hạn vay là 7 năm.
Lãi suất cố định trong suốt thời hạn vay vốn là 7% một năm.
Doanh nghiệp vừa và nhỏ có thể sử dụng tài sản hình thành từ vốn vay làm tài sản bảo đảm cho khoản vay.